Việt Nam với sự tham gia của vị khách mời, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Chu Hồi, giảng viên Đại học Quốc gia Hà Nội, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Biển và Hải đảo Việt Nam.
Dạ vâng, xin chào ông ạ. Trước hết thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn chị.
Vâng ạ, trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của cuộc trò chuyện thì xin mời ông cùng quý vị theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Logistics là xu hướng phát triển tất yếu trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Nắm bắt được xu hướng mang tính cách mạng này kết hợp với vị trí địa lý thuận lợi.
Singapore đã vươn mình để trở thành một trong những quốc gia đi đầu trong phát triển ngành hàng hải hiện nay.
Với khoảng 11 triệu lượt chuyến vận tải hàng hóa và hành khách nội địa, quốc tế mỗi ngày.
Cảng Singapore là cảng biển lớn thứ hai trên thế giới, chỉ sau cảng Rotterdam của Hà Lan.
Singapore là không đơn giản là một cái cảng biển.
Để mà tàu đến bốc hàng, nhập hàng lên rồi tàu đi rồi dỡ hàng ra.
Tất cả mọi thứ nó không đơn giản như thế mà nó cả một cái hệ thống dịch vụ ở trong đấy.
Cực kỳ phức tạp ở trong đó.
Nó là dịch vụ về hậu cần này, nó là trung tâm điều phối điều hành của các công ty đa quốc gia này.
Các doanh nghiệp toàn cầu này, nó là cái trung tâm về nghiên cứu phát triển này.
Nó là tất cả mọi thứ ở trong đó.
Và muốn trở thành một cái trung tâm trung chuyển đấy, chúng ta không thể tư duy một cách đơn giản là xây một cái cảng.
Vẽ một cái đường là nó thành.
Nhìn lại Việt Nam, nếu xét về các yếu tố vị trí địa lý, điều kiện tự nhiên.
Có thể nói chúng ta là một trong những quốc gia có nhiều ưu thế lớn để phát triển cảng biển.
Với đường bờ biển dài trên 3.260 km, gồm 48 vũng, vịnh lớn nhỏ.

phân bố dọc duyên hải ba mìn bắc trung nam chưa kể đến các hệ thống sông lớn phân bố dọc duyên hải ba mìn bắc trung nam chưa kể đến các hệ thống sông lớn

nơi có tuyến đường hàng hải quốc tế sôi động với khoảng ba trăm linh lượt tàu qua lại mỗi ngày

đơn cử như tại càng hải phòng càng có lưu lượng hàng hóa thông quan lớn nhất phía bắc việt nam
Dương, hệ thống cảng biển Việt Nam đóng một vai trò quan trọng đối với vấn đề giao thương quốc tế. Đặc biệt, các hiệp định.

Vì lẽ đó, phát triển hệ thống cảng biển phù hợp với yêu cầu trong bối cảnh hội nhập.
Phát huy tốt vai trò cửa ngõ giao thương là điều mà ngành vận tải Việt Nam cần quan tâm trong bối cảnh hiện nay.
Vâng thưa ông có cơ hội đi đến nhiều quốc gia và tham quan những cái mô hình hệ thống cảng biển rất là phát triển ở các nước.
Chúng ta có thể đi vào một ví dụ cụ thể như là Singapore, một nước trong khu vực rất gần với chúng ta.
Vậy thì theo ông, Việt Nam có thể học tập được những cái bài học cụ thể như thế nào từ những nước như thế ạ?
Singapore thì tôi đã được thăm vào cái cảng ấy và đồng thời được thăm cái hệ thống quan trắc và xử lý môi trường của họ.
Ban đầu cái nền kinh tế Singapore cách đây độ 60 năm là họ cũng bắt đầu từ cái cảng biển thôi.
Chọn một cái đột phá, sau đó thì tập trung vào cảng và dịch vụ quanh cảng.
Cái bài học đầu tiên mà khi mà trao đổi tìm hiểu thì bạn bè, đồng nghiệp thì vẫn nói rằng là.
Ở nước ngoài vẫn nói rằng đầu tiên là phải chuẩn về quy hoạch.
Mà để có một cái quy hoạch chuẩn thì cái tầm nhìn là quan trọng.
Chúng ta tầm nhìn giống như là chúng ta nói rằng là chúng ta chỉ làm con đường chiều ngang 8 mét.
Thì làm chưa xong thì nó đã có nhu cầu đến 30 mét.
Cho nên cái tầm nhìn đấy nó tốt.
Tức là cái nhìn mà có tầm ấy, thì nó sẽ đón đầu được những cái tương lai phát triển.
Và nó sẽ có những cái đầu tư nó hợp lý, không thừa không thiếu và hiệu quả ngay từ đầu.
Thì đấy là một cái mà tôi cho.
Rằng là bao giờ cũng là cái bài học không thiếu.
Vâng, thưa ông, có thể thấy là trong những năm gần đây thì với những tiềm năng sẵn có.
Các địa phương đều rất quan tâm đến việc đầu tư phát triển hệ thống cảng biển.
Vậy thì vai trò định hướng của nhà nước cũng như của quy hoạch phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam.
Đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 ở đây là gì ạ?
Có thể nói rằng là cái bất kỳ một cái hoạt động phát triển nào.
Thì cái công tác quy hoạch bao giờ cũng là một cái công tác phải đi trước một bước.
Thậm chí nó được thực hiện ở giai đoạn sớm.
Quá trình phát triển trước giai đoạn đầu tư và sản xuất.
Đối với cảng biển thì có thể nói rằng là chiến lược biển Việt Nam cũng đã xác định.
Đây là một cái lợi thế của Việt Nam.
Chúng ta có một cái lợi thế mặt tiền hướng ra biển và đồng thời là gần đường hàng hải quốc tế.
Và bản chất của cái kinh tế cảng biển và hàng hải thì nó cần tập trung vào khai thác các cái giá trị về không gian biển.
Thứ hai, tức là nó là một ngành kinh tế hướng vào các hoạt động dịch vụ.
Và đấy chính là vai trò của quy hoạch. Có nghĩa là quy hoạch đóng vai trò định hướng và hướng dẫn cái hành động phát triển.
Và sau này thì chính quy hoạch lại là công cụ để chúng ta kiểm soát cái sự phát triển đó.
Mặc dù được có sự quan tâm định hướng như vậy, nhưng chúng ta cũng thấy một thực tế là cái hệ thống cảng biển của Việt Nam.
Thì cái năng lực khai thác chưa cao và khả năng cạnh tranh thì còn thấp.
Theo ông thì cái nguyên nhân là vì đâu?
Như lúc nãy tôi nói, cái quy hoạch nó rất quan trọng.
Cho nên một trong những nguyên nhân bao trùm tôi nghĩ rằng từ lâu có lẽ.
Đến nay thì cái ngành hàng hải hiện nay vẫn phải giải quyết cái hậu quả của một quá trình quy hoạch kéo dài và chưa hiệu quả.
Cái thứ hai là cái hệ thống cảng biển chúng ta quy hoạch nó tương đối tràn lan.
Nếu mà nói nghiêm túc về mặt tự nhiên ấy, cái điều kiện để phát triển cảng chúng ta có khoảng độ 100 điểm.
Thế tuy nhiên cái quy hoạch cách đây hàng 20 năm, chúng ta đã gần như là đã có ý đồ quy hoạch tất cả gần như hết cái 100 địa điểm ấy.
Đối với các nước thì thường là với những cái điểm tiềm.
Năng 100 thì những người ta đưa ra cái lộ trình thì từng giai đoạn người ta chỉ quy hoạch một số cảng thôi.
Và những cái cảng ấy quy hoạch xong thì tập trung đầu tư chứ không phải chúng ta tràn lan như thế này.
Bởi vì thực ra nói về đến khái niệm cảng nó không phải chỉ tương ứng với cái độ sâu.
Cảng nó đòi hỏi kho bãi, không gian của cảng, rồi những vấn đề giao thương, vấn đề vùng nước của cảng.
Để làm sao cái bán kính quay tàu chứ không chỉ là độ sâu.
Cho nên là chúng ta hiểu nó đơn giản như thế, cho nên địa phương thì rất mong muốn.
Và thậm chí chủ động có những cái tiếp cận để mà có thể xây dựng cái cảng biển.
Tuy nhiên cái hệ thống cảng biển quốc gia mà mình chủ động để mình can thiệp.
Điều hành vào những cái chuyện đó cho nó đúng hướng và cho nó hiệu quả thì mình làm nó chưa tương xứng với cái mong muốn.
Tức là cái số lượng cảng biển trên quy hoạch thì rất nhiều.
Nhưng mà tổng cái công năng để mà khai thác từ cái cảng biển đó đôi khi nếu như làm đúng công suất thiết kế.
Thì đôi khi hàng chục năm tới nó cũng chưa chắc đã bằng một hay hai cái cảng.
Cái thứ hai là chúng ta dàn trải cho nó dẫn đến rằng là cái khai thác.
Cái công năng mà mình thiết kế nó chỉ đạt được độ khoảng từ 30 cho đến cái nào giỏi là độ khoảng 60%.
Như vậy cái sự lãng phí sau khi đã quy hoạch, sau khi đã xây dựng cảng là nó đang có.
Mà cái này nó không phải bây giờ mà nó có từ hàng hơn chục năm về trước.
Vâng, vậy thì cái việc mà phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam.
Chưa tương xứng với tiềm năng như vậy thì có ảnh hưởng cụ thể như thế nào đến giao thương kinh tế?
Tôi nghĩ rằng là giao thương kinh tế hiện nay trong cái thời kỳ hội nhập nó là nguyên tắc.
Và chính nhờ cái không gian biển cũng nhờ việc kết nối của những con tàu và những tuyến hàng hải.
Mà thế giới xích lại gần nhau, xích lại gần nhau.
Và đây chính là một cái xu thế.
Và chúng ta phải hiểu rằng là cảng biển, hàng hải phải là một ngành kinh tế tổng hợp.
Ngành kinh tế không chỉ nói đến cảng biển là chỉ có ngành hàng hải là chỉ có cảng và con tàu hay một cái luồng.
Mà kéo theo nó hàng không biết bao nhiêu dịch vụ và nó đòi hỏi cái trình độ công nghệ cao.
Rồi nó đòi hỏi cái an toàn.
Cho nên là những các cái tiếp cận công nghệ hiện đại là của mình là còn chậm.
Thế rồi những vấn đề về logistics như tôi nói.
Thì việc chậm áp dụng logistics hàng năm mình mất hàng chục chục tỷ đô la.
Chục tỷ đô la.
Do cái việc mình áp dụng chậm những các cái phương thức của thế giới.
Và cái đấy nó kết nối vào, nó tiết kiệm, nó tăng cái tính hợp lý của các cái tuyến hàng.
Hàng hóa anh đi một chiều mà anh không kết hợp hai chiều.
Rồi cái đa phương tiện anh không kết hợp, vân vân.
Nó làm cho cái công năng và cái hiệu quả cuối cùng của sản xuất là nó giảm đi.
Thế mà muốn làm được cái đấy thì nó đòi hỏi phải thay đổi một cái thể chế.
Phải thể chế.
Và nó đòi hỏi cái tính liên kết rất là cao.
Một cái cam kết rất là rõ ràng.
Và cái tính trách nhiệm, minh bạch trong cái việc mà vận tải và giao lưu hàng hóa.
Đối với cái đường biển và thông qua các cảng lớn.
Thì tôi cho rằng cái đó là hết sức quan trọng.
Qua những cái phân tích của ông thì có thể thấy rằng là.
Để có thể đầu tư phát triển hệ thống cảng biển, chúng ta cần rất nhiều nguồn lực.
Cụ thể theo ý kiến của ông thì bây giờ chúng ta cần phải đưa ra những cái giải pháp như thế nào?
Để có thể giải quyết những vấn đề đó?
Tôi nghĩ rằng là.
Ta phải phân tích lợi thế.
Bên cạnh cái lợi thế thì chúng ta cũng có những khu vực vùng ven biển và cửa sông.
Nó có những cái yếu thế.
Có những khu vực thì chúng ta có cái điều kiện về tự nhiên làm cảng rất tốt như miền Trung.
Thế nhưng mà cái nguồn hàng tự nhiên lại rất khó.
Thế đấy là cái yếu thế.
Có cái lợi thế nhưng có cái yếu thế.
Thì trách nhiệm ta phải chuyển cái yếu thế thành lợi thế rồi chuyển lợi thế thành lợi ích cho cái ngành cảng và hàng hải.
Thế trong trường hợp như thế vừa rồi một số các cái chuyên gia tư vấn rằng như miền Trung chẳng hạn.
Là cái lợi thế làm cảng tự nhiên rất tốt nhưng thiếu nguồn hàng.
Trong trường hợp ấy chúng ta phải xây dựng cái chuỗi đô thị miền Trung.
Cái chuỗi đô thị ngoài những cái đô thị cũ như Đà Nẵng rất nâng cấp rồi bây giờ nó trở thành những cái trung tâm.
Thì những cái cực phát triển để mà tạo ra cái nguồn hàng.
Thì chúng ta xây dựng những cái cảng nước sâu mà gắn với đô thị hóa trong tương lai.
Và đấy, và gắn với khu kinh tế và khu công nghiệp.
Và chính nó tạo ra một cái nhu cầu nội vùng.
Và chính cái hàng hóa từ cái cảng ấy như Dung Quất, Chu Lai.
Là lấy ngay từ khu kinh tế Dung Quất Chu Lai.
Và cái công năng như thế rồi dần dần mình nâng lên rồi cùng với đô thị hóa là được.
Thế như vậy để nói rằng là chúng ta cũng có cách của nó.
Tuy nhiên thì đối ở tầm quốc gia thì nhìn toàn bộ hệ thống bây giờ.
Thì chúng ta thấy rằng là phải rà soát một cách nghiêm túc hệ thống cảng.
Mà cái sự rà soát đấy không phải chỉ một vài cơ quan làm.
Mà đây là một ngành kinh tế tổng hợp mà nó mang tính chất là tác động của nhiều ngành khác.
Từ sử dụng không gian của cảng, làm sao cái không gian cho đàng hoàng đẹp đẽ.
Cho đến trong quá trình vận hành.
Từ môi trường an ninh cho đến an toàn rồi bảo vệ môi trường vân vân, liên quan nhiều ngành.
Thì khi mà rà soát đấy, chúng ta thay đổi cái quy trình để quy hoạch cũng như rà soát cảng.
Để làm sao chúng ta một là lựa chọn những cái điểm cảng ưu tiên tập trung.
Hiện nay trên cơ sở những cảng hiện có và có thể có những cảng mới thì chúng ta lựa chọn.
Cái điểm thứ hai tức là xác định rõ các cái nguồn hàng.
Và có những các cái tư duy tiếp cận của những ngành khác.
Để chúng ta xây ra một cái cảng nó không chỉ là sạch, đẹp, rồi nó hiện đại.
Mà nó còn thuận lợi về nhiều mặt nữa.
Và có cái sự cam kết để mà sau khi mà cái cảng ra đời mà xây nâng cấp nó lên.
Thì chúng ta làm để mà phấn đấu theo một cái tiêu chuẩn.
Và tôi nghĩ rằng là hiện nay quốc tế nó có bốn cái mô hình quản lý cảng.
Thì chúng ta chọn mô hình nào? Thì xu thế thì bao giờ cũng có nhà nước.

Nước cũng thế thôi.
Dù xã hội hóa 100% không có nghĩa là mất vai trò nhà nước.
Nhà nước vẫn đóng cái vai trò ở đó.
Xã hội hóa chúng ta hiểu chúng ta phải quy định cái đẳng cấp về thể chế và công nghệ của một cái cảng.
Để chúng ta được những nhà đầu tư xứng tầm.
Thí dụ bây giờ kể cả mình xã hội hóa, có thể một cái công ty ở trong nước họ thuê một cái khu vực cảng.
Thế nhưng mà cái tầm của nó như thế nào?
Chứ nếu không thì chúng ta lại buôn thúng bán mẹt.
Lại được một cái cảng băm ra thành 35 cái cảng con.
Mỗi cảng ấy cũng chỉ là một cái nhà đầu tư rất bé.
Nó không tương xứng với cái đẳng cấp công nghệ và thể chế mà mình mong muốn.
Và khi đó cái cảng nó mới có tư thế và vị thế mới.
Chứ nếu không chúng ta vẫn là tư duy làm ăn manh mún nhỏ.
Mặc dù chúng ta cũng cứ nói rằng chúng ta đi đúng hướng là xã hội hóa.
Thế nhưng xã hội hóa ở quy mô nào, tầm nào thì tôi nghĩ rằng là cái nhìn nó phải có tầm hơn.
Đối với Việt Nam thì tôi cho rằng là cảng và hàng hải là một ngành kinh tế.
Trong tương lai.
Nó là ngành kinh tế nó sử dụng không tiêu hao tài nguyên.
Nó sử dụng không gian.
Nó phát triển kinh tế.
Nó thu được bằng nhờ các dịch vụ, giá trị dịch vụ của hệ thống.
Thế cho nên là đây là một cái nguồn rất dồi dào.
Mà để mà khai thác được hai cái thứ đó thì chủ yếu bằng thể chế và cơ chế thôi.
Thì tôi cho rằng đấy là một cái muốn đột phá phải mạnh dạn như thế.
Vâng ạ, xin được cảm ơn những phân tích của ông.
Và hy vọng rằng là chúng ta sẽ ngày càng tận dụng được tốt.
Những cái lợi thế sẵn có của Việt Nam trong vấn đề hàng hải.
Còn bây giờ, chương trình xin được nói lời chào tạm biệt.